Tại nhiều địa phương, thu nhập thuộc nhóm tiêu chí khó đạt được nhất trong quá trình xây dựng nông thôn mới.
Trong bối cảnh đó, các mô hình hợp tác xã hoạt động hiệu quả đang giúp người nông dân nâng cao thu nhập.
Góp phần thay đổi diện mạo của khu vực nông thôn, ghi nhận tại tỉnh Thanh Hóa.
Thành lập năm 2016 với 7 thành viên và số vốn 2 tỷ đồng, những năm qua hợp tác xã thủ công mỹ nghệ Tân Thọ.
Đã tạo ra công ăn việc làm thường xuyên cho hàng trăm lao động, không chỉ tại địa bàn huyện Nông Cống mà còn cả các huyện lân cận.

Nhưng mà ở nơi nào mà các địa phương ở trong tỉnh thì nếu như đơn vị nào mà có nhu cầu việc làm để hàng thủ công mỹ nghệ thì chúng tôi vẫn dạy nghề và truyền nghề.
Bao tiêu sản phẩm thêm được cho các đơn vị.
Tại hợp tác xã thủ công mỹ nghệ Tân Thọ, người làm chủ yếu ở nông thôn, quá tuổi lao động, sức khỏe yếu hoặc phụ nữ có con nhỏ.
Ngoài ra hợp tác xã cũng nhận hơn 100 hội viên là người khuyết tật tham gia sản xuất.
9 tháng đầu năm 2019, doanh thu hợp tác xã đạt 4 tỷ đồng.
Đánh giá chung thì 42 hợp tác xã đến nay khoảng 2/3 số hợp tác xã là hoạt động theo đúng luật và phát triển tốt.
Có những hợp tác xã bây giờ đã chủ động là đi thuê đất, rồi góp đất để sản xuất theo quy mô lớn, để tạo ra một cái sản phẩm hàng hóa rất là tốt.
Sau chuyển đổi theo luật năm 2012, nhiều mô hình hợp tác xã tại Thanh Hóa từng bước cải thiện hiệu quả hoạt động, phát triển đa dạng về hình thức và quy mô.
Góp phần không nhỏ trong nâng cao thu nhập cho nông dân và thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp của địa phương.